Thưa quý vị, chỉ hơn một tiếng đồng hồ nữa thôi, các sĩ tử sẽ làm bài thi môn đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông.
Kỳ thi năm nay vẫn do các địa phương chủ trì với 63 hội đồng thi, có 2.243 điểm thi với trên 42.000 phòng thi.
Kỳ thi diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh vẫn xảy ra, vì vậy theo yêu cầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các địa phương phải bố trí phòng thi riêng cho thí sinh nhiễm COVID-19, thí sinh bị nghi ngờ là F0 và phải có phòng thi dự phòng khi có sự cố.
Thí sinh F0 có lối đi riêng vào điểm thi và được áp dụng các biện pháp cách ly.
Cán bộ coi thi, cán bộ giám sát cũng được trang bị đồ bảo hộ khi làm nhiệm vụ.
Vâng, và đã thành thông lệ thì nhiều năm trở lại đây, trước ngày thi chính thức, rất đông thí sinh cùng với các phụ huynh đã đến Văn Miếu Quốc Tử Giám để cầu cho thi cử được may mắn thuận lợi.
Với mong muốn cho con gặp nhiều may mắn trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Từ sáng sớm, anh Thắng đã cùng con trai đến Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Vừa để cầu may mắn nhưng cũng là.
Để con trai có thể thoải mái trước kỳ thi lớn. Cũng muốn là cho cháu ra đây để trước là để thắp hương và khấn vái các cụ Chu Văn An rồi các cụ giám khảo của trường Đại học Vũ ngày xưa ở đây. Đấy, sau đó thì là cũng cho cháu đi tham quan để cháu được hiểu biết thêm về giá trị của đất nước. Đến đây.
Thì cũng như bao các bạn thôi, muốn đến đây để có thể là được các cụ phù hộ để có thể trải qua kỳ thi tốt nhất, và tiếp theo là để có thể mở mang thêm một chút kiến thức về các bậc hiền nhân trước đây trong nền xây dựng cái tri thức cho Việt Nam.
Thì từ đấy thì con cũng hiểu biết hơn, thì mong muốn là có thể may mắn là vào được một trong những kiến thức đấy để con có thể làm bài được tốt.
Nhiều sĩ tử đã viết những điều mình mong muốn lên thẻ bài, nhiều em khác lại lựa chọn may mắn bằng việc xin chữ.
Các cháu đến xin chữ đông hơn, háo hức hơn.
Vui vẻ hơn. Mà các cháu thường xin chữ Thuận Khoa, Đăng Khoa và Đỗ Đạt.
Đấy, ba cái chữ mà các cháu mong muốn.
Sắp tới là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vào ngày mùng 7 và ngày mùng 8.
Em có đến Văn Miếu và xin chữ Đăng Khoa.
Mong cho cầu cho em sẽ đạt được kết quả cao và thuận lợi trong kỳ thi sắp tới.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ thu hút khoảng 1 triệu thí sinh.
Trong đó hơn 85% dùng kết quả để vừa xét tốt nghiệp, vừa xét tuyển đại học.
Hơn 10% chỉ thi để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và gần 4% chỉ xét tuyển đại học và vào các trường cao đẳng sư phạm.
Đây là thời điểm nước rút.
Các thí sinh hãy nghỉ ngơi, đảm bảo sức khỏe và tâm lý vững vàng bước vào kỳ thi.
Sau khi thi tốt nghiệp trung học phổ thông, dự kiến thời gian công bố điểm thi là ngày